Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, chiều ngày 5 tháng 5.
Quốc vụ khanh phụ trách cựu chiến binh và ký ức của Pháp Patricia Miralles và ba cựu chiến binh.
Của Pháp trong chiến trường đã tới Điện Biên và thăm bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Theo lời mời của chính phủ Việt Nam.
Các cựu binh đã dừng chân khá lâu trước cảnh mô phỏng Hồ Chủ tịch, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cùng Bộ Chính trị họp bàn về chiến dịch Điện Biên Phủ.
họ cùng nhau xem lại những tấm ảnh tư liệu về mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Quân lính Pháp bắt đầu xây dựng trên cánh đồng Mường Thanh tập đoàn cứ điểm mạnh nhất Đông Dương.
Sau 70 năm, những người lính từng bên kia chiến tuyến nhìn lại những chiếc bi đông đựng nước.
Thuốc chống vắt, vật dụng quân nhân Pháp dùng khi đặt chân tới đất nước nhiệt đới.
Ở cách quê hương gần 10.000 cây số.
Trong thời gian qua, nhiều cựu binh sau ngày tham chiến ở Việt Nam đã nỗ lực góp phần.
Vào bình thường hóa quan hệ giữa hai nước bằng các dự án như hỗ trợ học bổng cho sinh viên.
Theo bà Patricia Miralles, Quốc vụ Khanh phụ trách cựu chiến binh và ký ức của Pháp.
Mối quan hệ giữa hai quốc gia đã có nhiều thành tựu.
Hai nước đều hướng đến hòa bình và những vấn đề quan trọng hơn.
Cũng trong chiều ngày 5 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với cơ quan phát triển Pháp tại Việt Nam tổ chức bàn giao hệ thống chiếu sáng cầu Mường Thanh.
Hệ thống chiếu sáng cầu Mường Thanh.
Do Cơ quan Phát triển Pháp thành phố Lyon tài trợ chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phần thiết kế dự án chiếu sáng được thực hiện bởi cơ quan chiếu sáng công cộng của thành phố Lyon.
Dự án hoàn thành kết hợp với các công viên cây xanh hai bên dòng sông Nậm Rốn.
Khu trung tâm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ tạo điểm nhấn đặc biệt.
Góp phần cho không gian kiến trúc cảnh quan xanh, sạch, đẹp của thành phố Điện Biên Phủ.
Đồng thời phát huy giá trị lịch sử cầu Mường Thanh, thu hút khách du lịch đến với Điện Biên.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết từ ngày 12 tháng 5 đến 31 tháng 5.
Miền Bắc có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gai gắt trên diện rộng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, khu vực miền Bắc từ ngày 12 đến 31 tháng 5.
Có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Đợt 1 từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 5 và đợt 2 từ ngày 27 đến 31 tháng 5.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ ở phía đông, 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C ở các tỉnh phía Tây.
Độ ẩm thấp nhất 45 đến 55%.
Nắng nóng ở Bắc Bộ còn tiếp diễn đến tháng 7 năm 2024.
Dự báo số đợt nắng nóng từ nay đến hết mùa hè ở khu vực Tây Bắc khoảng 4 đến 5 đợt.
Khu vực Đông Bắc khoảng 3 đến 4 đợt, Đồng bằng Bắc Bộ 6 đến 8 đợt. Nhiệt độ cao nhất trong các đợt nắng nóng tại Bắc Bộ.
có nơi trên 42 độ C. Cảnh báo nguy cơ cháy rừng ở mức cao đến rất cao trong tháng 5 và tháng 6.
Tháng 7 bắt đầu mưa nhiều, nguy cơ cháy rừng sẽ giảm.
Khu vực Trung Bộ từ ngày 11 đến ngày 31 tháng 5, khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Đợt 1 từ ngày 11 đến 21 tháng 5, đợt 2 từ 25 đến 31 tháng 5 và có khả năng kéo dài sang đầu tháng 6.
Nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Khu vực vùng núi phía Tây từ 39 đến 41 độ C, có nơi trên 42 độ C.
Độ ẩm thấp nhất từ 35 đến 45%.
Nắng nóng ở Trung Bộ sẽ kéo dài đến tháng 8 năm 2024.
Dự báo khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng xuất hiện từ 7 đến 9 đợt nắng nóng.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 4 đến 6 đợt.
Mùa hè ở Trung Bộ thường gắn liền với hiệu ứng phơn, không mưa, độ ẩm rất thấp.
Nên nguy cơ cháy rừng trong giai đoạn này ở mức cao đến rất cao.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình.
Tàu cá của tỉnh này vừa gặp nạn trên biển khi đang đánh bắt cá.
Hiện nay còn 11 thuyền viên đang mất tích, không liên lạc được.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm và kêu gọi các tàu cá hoạt động trong khu vực.
Hỗ trợ tìm kiếm những người bị nạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến của vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Y tế vừa công bố báo cáo về tình hình vệ sinh an toàn thực phẩm từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 5 năm 2024.
Đáng lưu ý, chỉ trong vòng 8 tháng, cả nước đã xảy ra 3 vụ ngộ độc lớn.
Và hàng loạt vụ ngộ độc nhỏ khiến hơn 1.000 người nhập viện.
Trong các vụ ngộ độc thực phẩm được ghi nhận từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 5 năm 2024.
Điểm chung các vụ ngộ độc là có số lượng bệnh nhân lớn.
Đa phần là những cơ sở buôn bán được cấp giấy phép kinh doanh.
Thế nhưng khi sự việc xảy ra, nhiều cơ sở không chứng minh được nguồn nguyên liệu đầu vào.
Thống kê của các vụ ngộ độc lớn trong tháng 9 năm 2023 đã có 313 người bị ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì tại hộ kinh doanh bánh mì Phượng 2, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đến tháng 3 năm 2024, đã có 368 người và du khách bị ngộ độc sau khi ăn cơm gà Trâm Anh.
Tại địa chỉ số 10 Bà Triệu, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Mới đây nhất đã có gần 500 ca ngộ độc ở tiệm bánh mì Cô Băng tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn mình quản lý.
Chương trình trình diễn di sản văn hóa phi vật thể của thành phố Hải Phòng được UNESCO ghi danh.
Là một trong những hoạt động chào mừng 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng, 13 tháng 5 năm 19.
Tháng 5 năm 2024 được đông đảo người dân và du khách mong đợi đã diễn ra vào tối ngày 5 tháng 5.
Tại Nhà hát lớn thành phố Hải Phòng.
Tại chương trình, người dân và du khách được thưởng thức hai loại hình nghệ thuật đã được UNESCO công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể, là ca trù và thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Đây là hai loại hình nghệ thuật có ý nghĩa đặc biệt trong kho tàng lịch sử Việt Nam.
Gắn liền với lễ hội, phong tục, tín ngưỡng, tư tưởng triết lý sống của người Việt.
Hoạt động nhằm kịp thời biểu dương và ghi nhận sự đóng góp của các nghệ nhân ưu tú.
Ca nương trong việc bảo tồn, gìn giữ, phát huy và lan tỏa.
Giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Qua đó nêu cao ý thức trách nhiệm bảo tồn, gìn giữ và phát huy di sản văn hóa phi vật thể.
Trong đời sống cộng đồng của thế hệ hôm nay và mai sau.